Ngày 14 tháng 10 tại thành phố Huế, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Phối hợp với tổ chức Bắc Âu trợ giúp Việt Nam tổ chức hội nghị toàn quốc biểu dương phát huy vai trò các tôn giáo.
Tham gia bảo vệ môi trường và ứng phó với biến đổi khí hậu.
Sự hội nghị có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Theo thống kê của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, qua 4 năm thực hiện với sự tham gia tích cực hiệu quả.
Của các tôn giáo, sự phối hợp hỗ trợ kịp thời và thiết thực của các cấp ủy Đảng, chính quyền.
Các tôn giáo đã xây dựng được hơn 1.000 mô hình về bảo vệ môi trường, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Giảm nhẹ rủi ro thiên tai, trong đó có một số mô hình hiệu quả như khu dân cư bảo vệ môi trường.
Ứng phó với biến đổi khí hậu, vùng đồng bào theo đạo Bà La Môn, tỉnh Bình Thuận hay phong trào toàn dân tham gia bảo vệ môi trường.
Dịp này có 39 tập thể, 20 cá nhân và 9 mô hình các tổ chức tôn giáo được Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và Bộ Tài nguyên và Môi trường vinh danh, tặng bằng khen về thành tích xuất sắc trong công tác bảo vệ môi trường.
Và ứng phó với biến đổi khí hậu.